Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã cam kết đẩy nhanh việc trục xuất người tị nạn bất hợp pháp.
Và siết chặt luật kiểm soát nhập cư trái phép.
Đây là một phần trong kế hoạch hạn chế số lượng cao kỷ lục.
Người di cư vượt eo biển Manche bằng thuyền nhỏ đến nước này.
Phát biểu trước Hạ viện, Thủ tướng Sunak cho biết.
Chính phủ sẽ đưa ra dự luật mới vào đầu năm tới.
Theo đó, những người đến Anh bất hợp pháp sẽ không được ở lại nước này.
Một bộ chỉ huy gồm các lực lượng quân sự và dân sự sẽ được thành lập.
Để ngăn chặn những người di cư vượt biển bằng thuyền nhỏ.
Đồng thời, chính phủ sẽ tăng ngân sách và nhân sự cho cơ quan phòng chống tội phạm quốc gia.
Để truy quét những kẻ buôn người lợi dụng những người xin tị nạn.
Chính phủ Anh cũng sẽ điều chỉnh cách tiếp cận đối với hàng nghìn người tị nạn Albania.
Theo đó, lực lượng biên phòng sẽ bố trí nhân sự tại sân bay Tirana của Albania.
để giải quyết các trường hợp người di cư nước này.
Ngoài ra, Thủ tướng Anh cam kết sẽ tăng gấp đôi số lượng nhân sự.
Để giải quyết tình trạng tồn đọng hơn 140.000 đơn xin tị nạn vào cuối năm 2023.